Chiều nay 7 tháng 3, Bộ Công Thương tổ chức họp khẩn với các nhà cung ứng doanh nghiệp về vấn đề bảo đảm cung ứng hàng hóa trong bối cảnh dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới virus corona COVID-19 ngày càng diễn biến phức tạp, đã xuất hiện 3 người tại Hà Nội mắc bệnh.
Ngay sau khi Hà Nội phát hiện ca dương tính COVID-19, với tinh thần cả nước vì Hà Nội, Bộ Công Thương đã chỉ đạo các đơn vị cung ứng và phân phối tăng lượng hàng hóa trong dịp này.
Theo báo cáo của các doanh nghiệp, lượng hàng hóa dự trữ phòng chống dịch tăng từ 30 đến.
Các đơn vị đã có phương án triển khai ngay từ đêm ngày 6 tháng 3 và sáng sớm ngày 7 tháng 3 với lượng hàng dự trữ tăng gấp 4 đến 5 lần so với ngày bình thường.
Vinmart hàng hóa tăng 40 lần, hệ thống siêu thị Co.opmart tăng 30% lượng dự trữ ngay tại các kho của Hà Nội và Bắc Ninh.
Hệ thống Bixi, lượng hàng tăng từ.
30 đến 40%. Chúng tôi cũng phải tăng cường, thứ nhất là vận động hết tất cả những cái nguồn lực ở trong nước.
Về nguồn cung, làm việc với các nhà cung cấp, các hộ nông dân, hợp tác xã, tăng cái tần suất giao hàng.
Bình thường thì đối với hàng thực phẩm chúng tôi chỉ giao hàng một buổi sáng một lần.
Nhưng mà đến ngày hôm nay chúng tôi phải giao hàng thực phẩm lên đến 4 lần cái mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Tiếp theo nữa là một số các mặt hàng mà chúng ta đang bị dịch bệnh như là thịt lợn.
Thì hiện nay chúng tôi cũng đã làm việc với một số các nước như là Canada, Brazil để mà nhập khẩu cái thịt lợn về để đảm bảo cái nguồn cung.
Thì ngày mai là bắt đầu là hàng sẽ về tới siêu thị.
Hiện các nhà cung cấp đã lên kế hoạch phân bổ hàng hóa chuyển từ các tỉnh về cho hệ thống phân phối tại Hà Nội.
Các siêu thị cũng đẩy mạnh kênh bán hàng thương mại điện tử để phục vụ nhu cầu nhân dân khi phòng chống dịch.
Với các kịch bản mà chính phủ đã xây dựng, hiện Hà Nội có thể cung ứng các mặt hàng nhu yếu phẩm thiết yếu trong vài tuần tới.
Hà Nội đã phải xây dựng một cái phương án dự trữ hàng hóa phục vụ cho phòng chống dịch.
Với 4 cái cấp độ dịch mà thành phố đã ban hành cái mặt hàng khẩu trang và nước sát khuẩn.
Những cái mặt hàng thiết yếu thì bảo đảm là các doanh nghiệp phân phối là không có găm hàng, không có tăng giá.
Ngay bản thân các siêu thị và các doanh nghiệp phân phối cũng phải tự chủ động tính đến các cái nguồn cung ổn định và lâu dài.
Bởi vì nếu như tình trạng diễn biến, giả sử chúng ta tính tình huống nếu không phải là một điểm, một thành phố.
Mà có thể là nhiều đô thị, nhiều địa phương cùng lúc diễn biến xấu, có tình huống.
Thì lúc đó cái chân hàng và các nguồn cung ứng hàng và các công tác sản xuất để đảm bảo những cái đấy để giải quyết cho cái nhu cầu của xã hội là cả vấn đề.
Để triển khai hiệu quả các biện pháp nhằm bảo đảm nguồn cung hàng hóa cho thị trường Hà Nội.
Người dân cần hết sức bình tĩnh, bối cảnh đất nước đang khó khăn nên càng cần sự sẻ chia, chung sức, chung lòng.
Tại cuộc họp, các doanh nghiệp, nhà phân phối đều cam kết không thiếu hàng hóa.
Các lực lượng chức năng cũng đồng loạt ra quân cùng kiểm soát thị trường.
Và trong lúc này, người dân cũng không nên đổ xô đi mua hàng tích trữ, tạo ra sốt hàng hóa ảo.